Tỉnh Hòa Bình vừa thông tin về kết luận kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với các đồng chí là cán bộ, đảng viên.
Thuộc Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh có con được nâng điểm thi trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Theo đó, có 15 đồng chí đảng viên thuộc Đảng bộ khối các cơ quan tỉnh có con được nâng điểm thi và dùng điểm được nâng trái pháp luật.
Để xét tuyển vào các trường đại học, cao đẳng hệ chính quy là vi phạm khoản 8 điều 3 quy định 08 ngày 25 tháng 10 năm 2018 của Ban Chấp hành Trung ương.
Quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối của các cơ quan tỉnh Hòa Bình đã chỉ đạo Đảng ủy cơ sở hướng dẫn chi bộ trực thuộc nơi có 15 đảng viên nêu trên.
Thực hiện thi hành kỷ luật theo thẩm quyền và báo cáo kết quả thi hành kỷ luật về Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối trước ngày.
ủy ban kiểm tra đảng ủy cơ sở hướng dẫn trị bộ trực thuộc nơi có mười năm đảng viên nêu trên thực hiện thi hành kỷ luật về ủy ban kiểm tra đảng ủy cơ sở